Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, đến ngày 15 tháng 4, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước ở mức 68,54 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch nhập khẩu cả nước đạt 67,92 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch nhập khẩu của khối doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI là 39,2 tỷ đô la Mỹ.
Khối FDI có kim ngạch xuất khẩu là 47,6 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hàng điện thoại các loại và linh kiện có kim ngạch lớn nhất ở mức hơn 14 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ hai là nhóm hàng máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, tiếp đến là nhóm hàng dệt may và nhóm hàng giày dép.